Mới đây, ba đối tượng cùng hàng nghìn viên ma túy các loại như hồng phiến, ma túy đá, ketamin, thuốc lắc vừa bị công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Ba đối tượng bị tạm giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy gồm Phạm Văn Hoàng sinh năm 1995, Hồ Trọng Lượng sinh năm 1989, cùng trú tại thị xã Hoàng Mai.
Và Hoàng Đình Tuấn sinh năm 2007, trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ trong chuyên án là 2.300 viên ma túy dạng hồng phiến và nhiều loại ma túy khác như ma túy dạng đá, ketamin, thuốc lắc.
Theo cơ quan công an, Hoàng là đầu mối chuyên cung cấp, phân phối, điều hành hoạt động mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn thị xã Hoàng Mai.
Hiện cơ quan công an đang hoàn thiện hồ sơ vụ án và xử lý theo các quy định của pháp luật.
Còn tại Quảng Nam, phòng cảnh sát hình.
Sự, Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án khởi tố 6 bị can về các tội danh tổ chức đánh bạc, đánh bạc, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức tổ chức ghi bán số đề hàng chục tỷ đồng.
Đồng thời triệt phá một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 24 tháng 2, lực lượng công an Quảng Nam và công an thành phố Đà Nẵng phối hợp đồng loạt kiểm tra bắt quả tang.
Và triệu tập các đối tượng có liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc gồm Bùi Anh Thùy Trâm.
Huỳnh Thị Kim Cúc, Nguyễn Quốc Phong, Võ Văn Tường, Lê Thị Xuyến, Nguyễn Thị Thúy Hiền và Huỳnh Ngọc Ẩn.
Quá trình điều tra xác định, các đối tượng trên bắt đầu tổ chức ghi số đề từ năm 2023 đến khi bị bắt với tổng số tiền cá cược trên 18 tỷ đồng.
Đồng thời lực lượng chức năng còn phát hiện đối tượng Thái Quang Công trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Ngoài tham gia đường dây đánh bạc trên còn tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã bắt quả tang Công và sáu đối tượng khác sử dụng ma túy tại một cơ sở kinh doanh karaoke.
Thu giữ 21 điện thoại, 172 triệu đồng, hai xe máy và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Thưa quý vị, mặc dù các phương tiện truyền thông liên tục đăng tải thông tin.
Các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác với các vụ việc giả danh công an để lừa đảo.
Tuy nhiên thì nhiều người vẫn mất cảnh giác và bị sập bẫy lừa đảo.
Lực lượng công an và ngân hàng đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn nhiều người dân gửi hàng tỷ đồng cho đối tượng lừa đảo.
Ghi nhận ngay sau đây tại Quảng Ngãi.
Cuối tháng 2 vừa qua, bà Trần Thị Lan ở thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi nhận được một cuộc điện thoại.
Của một người tự xưng là cán bộ công an và thông báo bà có liên quan đến một vụ án ma túy.
Đối tượng đã uy hiếp bà Lan mua số điện thoại mới, tạo tài khoản ngân hàng mới và làm theo yêu cầu.
Chuyển hết số tiền vào tài khoản ngân hàng này.
Người phụ nữ trên đã đến ngân hàng Việt Á Đức Phổ để rút trên 1 tỷ đồng.
Gửi vào tài khoản mới thì nhân viên ngân hàng nghi vấn và ngăn chặn kịp thời.
Trong quá trình giao dịch với khách hàng thì cán bộ nhân viên của Ngân hàng Việt Á Đức Phổ đã phát hiện ra.
Và nắm bắt được những trường hợp mà khách hàng bị lừa đảo, bị khống chế.
Để chúng bắt buộc khách hàng chuyển những cái món tiền lớn.
Công an thị xã Đức Phổ và phòng giao dịch Ngân hàng Việt Á Đức Phổ tỉnh Quảng Ngãi đã ngăn chặn đồng thời.
Và giải thích cho người phụ nữ trên về các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Trước đó, Công an thị xã Đức Phổ và Ngân hàng Việt Á Đức Phổ tỉnh Quảng Ngãi cũng đã kịp thời.
Phát hiện và ngăn chặn nhiều người chuẩn bị chuyển khoản hàng tỷ đồng cho các đối tượng lừa đảo.
Có những cái trường hợp nó điện tới, nó nói những là thế kia thế nọ thế dọ nó khống chế.
Đưa liên lạc để rồi bây giờ nó làm những cái này cái kia cái nọ, phải chuyển cho nó 1 tỷ 2 tỷ.
Nó làm cho coi như không liên lạc gì tới gia đình mà gia đình cũng không liên lạc gì.
Thủ đoạn của những đối tượng này là thường cho nạn nhân biết hiện đang thụ lý vụ án về hình sự hoặc ma túy.
Các đối tượng hăm dọa và yêu cầu nạn nhân tạm thời chuyển ngay tất cả số tiền đang có.
Trong các tài khoản ngân hàng vào một tài khoản khác để cơ quan công an thẩm tra xác minh.
Đồng thời đe dọa nạn nhân nếu không thực hiện sẽ bị bắt giữ.
Xử lý, nếu xác định không liên quan sẽ chuyển tiền trả lại.
Cơ quan điều tra, viện kiểm sát, tòa án thì đó là các cơ quan này không bao giờ làm việc riêng.
Chỉ làm việc qua điện thoại và nếu có thì cần mời làm việc trực tiếp.
Và các cơ quan cũng không yêu cầu người dân là phải chuyển tiền đến bất kỳ cái tài khoản nào hết.
Nếu mà không có vi phạm gì thì hoặc là có người mà gọi giả danh là cơ quan công an đến.
Cứ liên hệ đến cơ quan công an gần nhất để được biết thêm chi tiết.
Cơ quan công an khuyến cáo tới tổ chức cá nhân doanh nghiệp cần đề cao cảnh giác khi nhận được các cuộc gọi điện thoại.
Từ người lạ tự xưng là cán bộ của các cơ quan nhà nước để thông báo yêu cầu điều tra vụ án qua điện thoại.
Thì cần phải bình tĩnh, nhanh chóng liên hệ với người thân bạn bè để được tư vấn.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang chủ trì phối hợp với Công an huyện Sơn Động, Công an huyện Việt Yên.
Xác minh và làm rõ hai đối tượng có hành vi chuyển cuộc gọi đến số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công an sai quy định.
Từ khoảng tháng 11 năm 2022 đến tháng 2 năm 2023, hai trường hợp ở địa bàn huyện Sơn Động và huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Vay tiền qua một số app trên điện thoại di động do chậm muộn chưa trả nên các đối tượng của các app.
Cho vay tiền này đã sử dụng số điện thoại là sim giác nhắn tin gọi điện đòi nợ, ghép ảnh vào các thông báo đòi nợ.
Gửi cho bạn bè người thân của mình. Thậm chí có trường hợp ở huyện Việt Yên đã trả hết số nợ, nhưng các đối tượng.
Vẫn liên tục gọi điện đòi tiền. Do các đối tượng liên tục gọi điện đòi nợ với tần suất nhiều hơn, gây ảnh hưởng.
Đến đời sống sinh hoạt hàng ngày nên hai trường hợp trên đã tìm kiếm trên mạng và chuyển hướng tất cả các cuộc gọi lạ.
Đến số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công an để không bị làm phiền. Điều này đã làm ảnh hưởng trực tiếp.
Đến hoạt động tiếp nhận, xử lý tin báo của người dân đến đường dây nóng của Bộ Công an. Hành vi của hai trường hợp trên.
Đã vi phạm quy định thu thập sử dụng thông tin của tổ chức mà không được sự đồng ý theo quy định của pháp luật.
Và mức phạt vi phạm hành chính bị phạt từ 5 tới 10 triệu đồng.
Một nữ đối tượng siêu trộm xe máy vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Đà Nẵng phối hợp cùng công an quận Sơn Trà.
Và công an phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu phối hợp bắt giữ sau khi thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp xe máy.
Tại nhiều quận trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng tên là Võ Thùy Thảo Vi, 23 tuổi, trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, tạm trú tại quận Liên Triểu.
Trong các vụ trộm cắp xe máy, Vi được cơ quan công an xác định là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Từ tháng 2 năm 2023, công an thành phố Đà Nẵng liên tiếp nhận được tin báo của người dân về việc bị kẻ gian lấy trộm xe máy.
Chủ yếu là loại xe có giá trị cao.
Tập trung lực lượng xác minh truy xét đến chiều ngày 6 tháng 3, các trinh sát đã xác định được nghi phạm là Võ Thùy Thảo Vi, 23 tuổi.
Trú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng, nên tiến hành bắt giữ khẩn cấp.
Tại cơ quan công an, Vi thừa nhận thường sống lang thang, rủ nhóm bạn đi trộm cắp xe máy để lấy tiền tiêu xài.
Đến thời điểm bị bắt giữ, Vi đã thực hiện được 8 vụ trộm cắp 9 xe máy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục truy thu số tài sản là tăng vật của vụ án.
Vào sáng ngày 7 tháng 3, Công an huyện Lạc Dương cho biết, qua công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Đơn vị đã tìm thấy một du khách bị lạc tại núi Lang Biang thuộc thị trấn Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó vào lúc 19 h 45 phút ngày 6 tháng 3, nhận được tin báo của nhân viên khu du lịch Lang Biang.
Thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương.
Có một du khách nước ngoài đi lạc.
Qua ghi nhận, cơ quan công an đã ghi nhận đoàn tham quan khu du lịch Lang Biang đỉnh Radar gồm 16 thành viên.
Quá trình di chuyển, một thành viên trong đoàn đã tách đoàn và đi lạc.
Người đi lạc là ông Song Moon Su, sinh năm 1952, quốc tịch Hàn Quốc.
Ngay sau đó, lực lượng công an phối hợp với đơn vị liên quan tiến hành tìm kiếm du khách theo các lối mòn.
Đến 20 giờ cùng ngày, du khách đã được đưa về trụ sở công an thị trấn Lạc Dương với tình trạng sức khỏe bình thường.
Công an huyện Lạc Dương khuyến nghị các đơn vị tổ chức tham quan.
Du khách không nên tự ý đi vào rừng mà không có sự hướng dẫn của hướng dẫn viên.
Hoặc của cơ quan chức năng để tránh các tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.